Tại căn nhà số 623 trên 20 trên 19 đường Cách mạng tháng 8, lực lượng dân quân bảo vệ dân phố phối hợp với tổ liên gia khu phố 5 đã sử dụng bình chữa cháy để chữa cháy ban đầu và hướng dẫn 7 người thoát khỏi đám cháy an toàn. Lúc này đám cháy đã bùng lên trên phần gác của căn nhà số 623 trên 20 trên 19 và lan qua căn nhà kế bên.
Phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ sau đó có mặt triển khai dập lửa cứu người.
Ít phút sau ngọn lửa được dập tắt, tuy nhiên 4 người được xác định đã tử vong bên trong căn nhà.
Danh tính của 4 nạn nhân thiệt mạng được xác định gồm Nguyễn Thị Hồng Xuân, 46 tuổi.
Lê Thị Hồng Tuyết, 47 tuổi, Trần Quốc Cường, 38 tuổi và Lê Hoàng Dũng, 56 tuổi.
Hiện nguyên nhân của vụ cháy đang được công an điều tra làm rõ.
Trong khi đó tại Đồng Nai cũng vừa xảy ra một vụ cháy tại một kho chứa đồ nhựa, đồ gia dụng.
Trong con hẻm số 31 ở đường Nguyễn Trãi, thành phố Long Khánh.
Đám cháy nhanh chóng lan nhanh cả nhà kho, ngọn lửa bốc cao hàng chục mét.
Nhận được tin báo, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn.
Cứu hộ công an tỉnh Đồng Nai cùng công an thành phố Long Khánh, huyện Thống Nhất, huyện Xuân Lộc.
Huy động 8 xe chữa cháy, khoảng 50 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường để dập lửa.
Do nhà kho có chứa vật dụng nhựa cho nên ngọn lửa bốc cháy mỗi lúc một lớn và lan rộng.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy triển khai dập lửa nhiều hướng để làm mát.
Chống cháy lan và dần khống chế ngọn lửa.
Theo báo cáo ban đầu, diện tích của đám cháy khoảng 500 m hai, không ghi nhận thiệt hại về người.
Nguyên nhân của vụ cháy đang được làm rõ.
Cập nhật thông tin về hai vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng xảy ra vào ngày hôm qua.
Tại Quảng Trị, lực lượng chức năng tỉnh Quảng Trị cho biết.
Đơn vị đang phối hợp với các lực lượng liên quan để điều tra xác minh vụ việc.
Một xe ô tô đã gặp nạn rơi xuống vực.
Vào ngày hôm qua, khi nhận được tin báo của người dân trên địa bàn về vụ tai nạn giao thông.
Xảy ra tại xã Hướng Lập, huyện Hướng Hóa, đồn biên phòng Hướng Lập đã phối hợp.
Với công an xã khẩn trương có mặt tại hiện trường.
Thông tin ban đầu cho biết xe 7 chỗ mang biển kiểm soát 30K.
Đang lưu thông từ hướng Quảng Bình vào Quảng Trị trên trục đường Hồ Chí Minh nhánh Tây.
Thì bị mất lái lao xuống ta lui bên phải khoảng hơn 20 mét.
Tài xế sinh năm 1974, trú tại Nghệ An bị thương và đã được đưa đi cấp cứu ngay sau đó.
Lực lượng chức năng đang phối hợp với các lực lượng của địa phương bảo vệ hiện trường.
Tiếp tục điều tra xác minh làm rõ nguyên nhân của vụ việc.
Vụ tai nạn giao thông liên tiếp trên cao tốc Dầu Giây Phan Thiết giữa 4 chiếc xe ô tô.
Trong đó có một chiếc đã lao văng ra khỏi đường.
Đây là vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng xảy ra vào tối ngày hôm qua.
Thông tin ban đầu vào khoảng 20 giờ tối qua, vụ va chạm giữa xe khách và ba xe ô tô.
Đã xảy ra trên cao tốc Phan Thiết Dầu Giây, đoạn qua địa bàn huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai.
Hướng từ tỉnh Bình Thuận đi thành phố Hồ Chí Minh.
Bước đầu xác định chiếc xe khách dường nằm đã va chạm với ba chiếc xe ô tô.
Và sau cú va chạm có hai ô tô đâm vào giải phân cách và bị hư hỏng nặng.
Một ô tô còn lại bị văng ra khỏi làn cao tốc và bị hư hỏng.
Sau va chạm, những người trong các xe ô tô bị tai nạn được người đi đường hỗ trợ đưa ra ngoài an toàn.
Và vụ tai nạn may mắn không gây thương vong về người.
Ngay sau vụ việc xảy ra, đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 6.
Đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường phân luồng giao thông để tránh tình trạng xe dồn ứ.
Nguyên nhân vụ việc đang được lực lượng chức năng làm rõ.
Tổ công tác thuộc đội cảnh sát giao thông số 4 phòng cảnh sát giao thông Hà Nội.
Thực hiện chốt trực theo kế hoạch của chỉ huy đơn vị trên phố Lò Đúc.
Quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội để đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Đồng thời tăng cường kiểm tra, phát hiện xử lý các tài xế có dấu hiệu sử dụng rượu bia.
Khi tham gia giao thông trên đường sau kỳ nghỉ Tết.
Vào trưa ngày hôm qua, trong suốt gần 4 tiếng đồng hồ triển khai chốt kiểm soát.
Tổ công tác đã kiểm tra hàng trăm người.
Điều khiển xe máy cũng như là xe ô tô, qua đó phát hiện 4 trường hợp vi phạm.
Theo đội cảnh sát giao thông số 4, đơn vị hiện vẫn thực hiện nghiêm theo kế hoạch cao điểm.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông của Công an thành phố Hà Nội.
Ngoài việc bố trí lực lượng phương tiện tăng cường hướng dẫn điều tiết, phòng ngừa ùn tắc giao thông.
Các tổ công tác của đội thường xuyên liên tục tuần tra kiểm soát, xử lý các hành vi vi phạm.
Về trật tự an toàn giao thông là nguyên nhân chính dẫn đến ủn tắc, tai nạn giao thông.
Như nồng độ cồn, vượt đèn đỏ, phóng nhanh lạng lách hay là đua xe trái phép.
Đối với các vi phạm về nồng độ cồn trong dịp đầu xuân năm mới.
Cán bộ chiến sĩ đội cảnh sát giao thông số 4 khi làm nhiệm vụ đã được quán triệt.
Và tuân thủ nghiêm, không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Cũng theo đội cảnh sát giao thông số 4, trên thực tế việc lực lượng cảnh sát giao thông cả nước.
Xử lý nghiêm vi phạm về nồng độ cồn đã tạo ra được thói quen rất tốt trong dịp Tết này.
Khi người điều khiển xe máy, xe ô tô đã có ý thức không sử dụng rượu bia khi lái xe.
Và trong trường hợp đã uống rượu bia thì đi taxi hay là sử dụng dịch vụ công cộng.
Để đảm bảo an toàn cho mọi người và cho chính mình.
Thưa quý vị, với tinh thần quyết tâm thực hiện mục tiêu nhiệm vụ ngay từ ngày đầu tháng đầu.
Của năm mới, hết lòng phục vụ nhân dân. Ngay trong những ngày đầu tiên làm việc.
Sau kỳ nghỉ Tết, Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an tỉnh Nghệ An đã huy động tối đa lực.
Phương tiện, phát huy tinh thần trách nhiệm để phục vụ tốt nhất nhu cầu chính đáng của công dân.
Và qua đó xây dựng hình ảnh đẹp về người cán bộ chiến sĩ công an Nghệ An vì nhân dân phục vụ.
Trụ sở phòng quản lý xuất nhập cảnh trong ngày làm việc đầu tiên của năm mới.
Không còn cảnh xếp hàng chờ đợi chen chúc nhau như những năm trước.
Thay vào đó, số lượng công dân đến làm thủ tục cấp hộ chiếu giấy thông hành giảm rõ rệt.
Điều này chứng tỏ sự thành công của việc áp dụng công nghệ số theo đề án 06 của chính phủ.
Khi mà người dân thông qua các phương tiện kết nối internet.
Có thể thực hiện giao dịch vào bất kỳ thời gian nào trong ngày.
Đây là lần thứ hai em đi làm hộ chiếu.
Lần đầu thì lần đầu người dân rất là đông, làm thủ tục rất là lâu.
Nhưng mà đợt này em đến thì thấy người dân ít, cán bộ hướng dẫn nhiệt tình và làm thủ tục nhanh.
Bây giờ em đang chuẩn bị làm công đoạn cuối cùng để chuẩn bị ra về.
Xác định cải cách hành chính góp phần nâng cao chất lượng.
Hiệu quả công tác, Phòng Quản lý xuất nhập cảnh đã chủ động đẩy mạnh chuyển đổi số.
Với việc triển khai nhiều phần mềm tiện ích trong quá trình làm thủ tục cấp hộ chiếu.
Giúp giảm đáng kể thời gian, chi phí đi lại cho công dân.
Bên cạnh đó, đơn vị còn phối hợp xây dựng các phóng sự, video tuyên truyền hướng dẫn công dân.
Thực hiện nộp hồ sơ đề nghị cấp hộ chiếu trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Và xây dựng bộ câu hỏi trả lời thắc mắc của người dân liên quan thủ tục hành chính.
Triển khai trên cổng dịch vụ công trực tuyến.
Tôi đã trang cấp, nâng cấp toàn bộ cái hệ thống máy tính cấu hình cao và bố trí hai cái đường truyền mạng là đảm bảo cái tốc độ nhanh để công dân là thực hiện thông suốt trong cái quá trình Tết. Thì hàng ngày thì đơn vị cũng đã huy động 100% cán bộ chiến sĩ là làm ngoài giờ để là tiếp nhận hết các cái hồ sơ công dân đã nộp trực tuyến trong ngày. Sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán, mặc dù công dân đến trụ sở để làm hồ sơ ít hẳn so với những năm trước.
Tuy nhiên, số lượng hồ sơ nộp trực tuyến vẫn không giảm.
Theo thống kê, chỉ trong ngày làm việc đầu tiên của năm mới.
Phòng quản lý xuất nhập cảnh đã tiếp nhận gần 1.000 hộ chiếu trực tuyến và 100 giấy thông hành.
Do vậy, để xử lý hồ sơ kịp thời gian yêu cầu, cán bộ chiến sĩ của đơn vị đã không nghỉ bù trừ Tết.
Tăng cường làm thêm giờ xuyên trưa với tinh thần trách nhiệm cao nhất.
Phòng quản lý xuất nhập cảnh đã thực hiện nghiêm các ý kiến chỉ đạo của lãnh đạo công an tỉnh.
Triển khai đồng bộ nhiều biện pháp để tuyên truyền, hướng dẫn cho công dân công khai số điện thoại.
Tài khoản Zalo chính thức và hộp thư điện tử của đơn vị để tiếp nhận ý kiến hướng dẫn cho công dân.
Đến nay, phòng quản lý xuất nhập cảnh đã triển khai tiếp nhận, giải quyết 100% hồ sơ đủ điều kiện.
Đề nghị cấp hộ chiếu cho công dân qua cổng dịch vụ công trực tuyến.
Phục vụ tốt nhất nhu cầu chính đáng của các tổ chức cá nhân là mục tiêu mà cán bộ chiến sĩ phòng quản lý xuất nhập cảnh.
Đang nỗ lực thực hiện mỗi ngày. Và sự ghi nhận, hài lòng của nhân dân chính là động lực để đơn vị vượt qua khó khăn thử thách.
Hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao, góp phần xây dựng lực lượng công an Nghệ An thật sự trong sạch.
Vững mạnh, chính quy tinh nhuệ hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Thưa quý vị.
Vào 12 giờ đêm ngày hôm qua mùng 7 tháng Giêng âm lịch, lễ hội chợ Viềng ở tỉnh Nam Định đã bước vào thời khắc chính hội.
Và đây là phiên chợ mua may bán rủi đầu xuân năm mới, chỉ họp một phiên duy nhất trong năm vào đêm ngày mùng 7 và rạng sáng ngày mùng 8 Tết âm lịch.
Đến với lễ hội chợ Viềng Nam Định, du khách không thể tay không trở về.
Các lực lượng công an tỉnh Nam Định đã nỗ lực đảm bảo tốt nhất an ninh an toàn giao thông, tạo ấn tượng đẹp về một phiên chợ mua may đầu xuân.
Tỉnh Nam Định có hai lễ hội chợ Viềng cùng diễn ra vào đêm ngày mùng 7 rạng sáng ngày mùng 8 tháng Giêng.
Đó là chợ Viềng Phủ ở huyện Vụ Bản và chợ Viềng Chùa ở thị trấn Nam Giang, huyện Nam Trực.
Các mặt hàng được bày bán tại phiên chợ rất đa dạng, trong đó thịt bò là đặc sản không thể thiếu.
Thời tiết ấm áp thuận lợi cho du khách du xuân nên bắt đầu từ sáng sớm ngày 7 tháng Giêng.
Rất đông du khách từ các tỉnh thành đã hội tụ về tham dự hội chợ Viềng.
Đúng 7 giờ sáng ngày mùng 7 Tết, tất cả lực lượng công an đã có mặt tại địa điểm diễn ra phiên chợ để nhận nhiệm vụ.
Lực lượng đảm bảo an ninh trật tự chợ Viềng Phủ, huyện Vụ Bản có gần 600 cán bộ chiến sĩ chia thành 17 chốt và 6 tổ tuần tra trên tuyến.
Đây là lực lượng của công an tỉnh, công an thành phố tăng cường và lực lượng công an huyện, quân sự huyện Vụ Bản.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Nam Định sẽ đảm nhận điều tiết giao thông tại vòng ngoài.
Còn vòng trong tại các đền phủ và chợ, nhiệm vụ giữ gìn an ninh trật tự do Công an huyện Vụ Bản và lực lượng tăng cường đảm trách. Mặc dù cái lượng phương tiện và người tham gia giao thông vào cái hai cái khu vực, hai cái lễ hội này rất là lớn, nhưng chúng tôi đã chủ động ngay từ đầu tham gia cái công tác phân luồng đảm bảo trật tự an toàn giao thông. Chỉ xảy ra một số các cái điểm nghẽn cục bộ, chúng tôi giải quyết kịp thời, giao thông được thông suốt. Thì đơn vị đã đưa hết quân số vào đây, chia làm các chốt. Nhiệm vụ là phối hợp với phòng cảnh sát giao thông, công an tỉnh, công an huyện Vụ Bản đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông cho người dân đi chợ.
Để đảm bảo an toàn cho du khách về họp chợ, ngay từ trước Tết Nguyên đán, Công an huyện Vụ Bản đã xây dựng phương án an ninh trật tự.
Dự kiến quân số tăng cường, công cụ hỗ trợ cũng như tăng cường lực lượng cảnh sát hình sự nhằm chủ động phòng ngừa trấn áp tội phạm. Về các mặt công tác.
Trong đó đặc biệt là chú ý về vấn đề là đảm bảo trật tự an toàn giao thông và phòng ngừa tội phạm.
Đặc biệt là những nhóm tội phạm móc túi, bố trí hai tổ công tác của phòng phòng cháy chữa cháy gồm hai xe cứu hỏa và rất nhiều cái bình phòng cháy chữa cháy để xử lý tình huống kịp thời nếu phát sinh xảy ra.
Tại chợ Viềng Chùa, huyện Nam Trực, lực lượng chức năng ước tính năm nay có khoảng hơn 5 vạn người cùng hơn 1 vạn phương tiện sẽ về địa phương tham dự lễ hội.
Để phòng ngừa những vấn đề phức tạp liên quan đến an ninh trật tự có thể nảy sinh.
Công an huyện Nam Trực đã huy động tối đa phương tiện, lực lượng và được tăng cường từ các đơn vị nghiệp vụ thuộc công an tỉnh, công an huyện Nghĩa Hưng và công an thành phố Nam Định.
Cán bộ chiến sĩ tham gia phương án được chia thành 19 chốt và 3 tổ tuần tra trên tuyến, thực hiện nhiệm vụ đảm bảo trật tự an toàn giao thông, trật tự công cộng, phòng cháy chữa cháy, phòng chống tội phạm và tệ nạn xã hội. Trong khi làm nhiệm vụ tại cái lễ hội.

Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã bắt giữ hai đối tượng cầm đầu là vợ chồng gồm Mai Anh Tuấn sinh năm 1997 và Nguyễn Thị Lan sinh năm 1998, trú tại xã Hương Trà cùng với bốn đối tượng khác liên quan.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của các đối tượng trên, lực lượng công an đã thu giữ gần 27 viên ma túy tổng hợp, 76 gam ma túy tổng hợp khác, một khẩu súng và một hộp tiếp đạn.
Làm việc với cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận bằng nhiều thủ đoạn tinh vi.
Nhóm này đã tổ chức vận chuyển mua bán trái phép ma túy từ cửa khẩu Lao Bảo, tỉnh Quảng Trị vào thành phố Huế để phân phối, bán lại cho các cơ sở kinh doanh và dịch vụ nhạy cảm hòng kiếm lời.
Mỗi lần giao dịch từ 10 đến 30 viên ma túy tổng hợp.
Và đặc biệt nhóm này có thuê các thanh thiếu niên người đồng bào dân tộc ở huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị vận chuyển ma túy từ biên giới về trong nội địa.
Thưa quý vị, từ đầu năm 2023 đến nay, Công an.
Huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai đã triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, quyết liệt tấn công trấn áp tội phạm ma túy.
Qua đó rất nhiều vụ án ma túy, nhiều đối tượng liên quan đã bị bắt giữ, góp phần bảo vệ cuộc sống bình yên của người dân.
Và sau đây là ghi nhận của nhóm phóng viên ANTV tại Đồng Nai.
Thực hiện cao điểm tấn công trấn áp các loại tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự trước, trong và sau Tết Nguyên đán 2024.
Công an huyện Long Thành đã phát hiện bắt giữ nhiều đối tượng liên quan đến ma túy.
Nổi cộm như bắt quả tang đối tượng Nguyễn Minh Lạc, chú tỉnh Đồng Nai, đang bán ma túy cho người nghiện tại địa bàn ấp 4 xã Bảo Cạn, thu giữ một gói ma túy tổng hợp.
Khám xét nơi ở của đối tượng Lạc tại xã Bảo Cạn, cơ quan công an thu giữ thêm 5 gói ma túy.
Qua đấu tranh, Lạc khai nhận bản thân nghiện ma túy từ năm hai nghìn mười.
Để có ma túy sử dụng và tiền tiêu xài, Lạc thường mua ma túy về phân nhỏ bán cho người nghiện và sử dụng dần thì bị bắt.
Đã phát hiện 64 vụ, 116 đối tượng, phát hiện nhiều hơn 40 vụ, 80 đối tượng so với cùng kỳ năm trước.
Có hành vi mua bán, tàng trữ, vận chuyển, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Thu giữ hơn 528 gram ma túy tổng hợp, gần 0,25 gram heroin, gần 110 gram ma túy khay và nhiều tăng vật có liên quan.
Qua đó, đơn vị đã tiến hành khởi tố 61 vụ, 90 bị can và xử phạt vi phạm hành chính 11 đối tượng.
Về hành vi tàng trữ, sử dụng trái phép chất ma túy với số tiền gần 19 triệu đồng, chuyển cơ quan khác một vụ, bốn đối tượng, số còn lại đang xử lý.
Trong thời gian tới, Công an huyện Long Thành sẽ đẩy mạnh công tác nghiệp vụ cơ bản, xác định tuyến, địa bàn, đối tượng, tụ điểm liên quan tới ma túy để tập trung đấu tranh.
Bên cạnh đó sẽ phối hợp với lại các ban ngành đoàn thể của huyện cũng như là chính quyền cơ sở.
Công an các xã thị trấn để tăng cường công tác tuyên truyền, vận động người dân tham gia phòng ngừa đấu tranh tội phạm ma túy và làm tốt công tác lập hồ sơ đưa đối tượng đi vào cơ sở cai nghiện bắt buộc.
Đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy là trận tuyến luôn nóng bỏng và còn nhiều cam go thử thách ở phía trước.
Do đó, cùng với các biện pháp nghiệp vụ của lực lượng công an, người dân cũng phải chủ động tham gia đấu tranh, tố giác tội phạm.
Có như vậy, tội phạm ma túy mới có thể được ngăn chặn và đẩy lùi. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Kon Tum đã ra quyết định truy nã số 04 ngày 14 tháng 8 năm 2018 đối với đối tượng Phạm Anh Tài, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại thôn 8, xã Đắc Cấm, thành phố Kon Tum, tỉnh Kon Tum về tội giết người. Đối tượng này có nốt ruồi cách 0,2 cm dưới đuôi mắt trái. Cũng phạm tội giết người và phải nhận quyết định truy nã số 08 ngày 2 tháng 12 năm 2010 của Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Sóc.

tội phạm ma túy có thể được ngăn chặn và đẩy lùi